Liên Bộ Tài chính Công Thương quyết định điều chỉnh giá bán lẻ xăng dầu theo chu kỳ 15 ngày một lần.
Theo đó, từ 15 h chiều nay ngày 11 tháng 10, giá xăng E5 RON 92 trong nước tăng 967 đồng một lít.
Lên 21.683 đồng một lít, cao nhất kể từ tháng 11 năm hai nghìn.
Trong khi đó, xăng RON 95 tăng thêm 934 đồng một lít.
Mức giá bán lẻ tối đa với xăng E5 RON 92 là 21.683 đồng một lít và xăng RON 95 là 22.879 đồng một lít.
Như vậy, giá các mặt hàng xăng trong nước đã có lần tăng thứ ba liên tiếp.
Giá xăng trong nước hiện ở mức cao nhất trong vòng 7 năm.
Ngoài ra, giá các mặt hàng dầu cũng được điều chỉnh tăng khá mạnh.
Sau khi điều chỉnh, giá bán đối với mặt hàng dầu diesel là 17.545 đồng một lít.
Dầu hỏa là 16.622 đồng một lít và dầu ma rút là 17.097 đồng một kg.